Thưa quý vị, ngày này 75 năm về trước, ngày 2 tháng 9 năm 1945, tại quảng trường Ba Đình lịch sử.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc bản tuyên ngôn độc lập khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nay là nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Và sau thời khắc ấy, người dân Việt Nam đã bước qua thân phận nô lệ.
Trở thành người dân của một đất nước độc lập tự do.
Năm năm, một chặng đường rất dài, với những người có mặt tại quảng trường Ba Đình mùa thu năm ấy.
Ký ức về ngày độc lập đầu tiên của dân tộc vẫn in đậm trong tâm trí họ.
Một ngày lịch sử rất đỗi thiêng liêng và tự hào.
Sáng ngày mùng 2 tháng 9, khắp các tuyến phố Hà Nội, người dân vui mừng khôn xiết.
Cờ hoa trên tay, nô nức đổ về quảng trường Ba Đình.
Ngày đó, nhà máy, cửa hiệu, công sở, chợ búa đều không làm việc.
Đồng bào thủ đô từ già, trẻ, gái trai đều xuống đường.
Mọi người xếp thành hàng dài, chờ thời khắc Bác Hồ đọc tuyên ngôn độc lập.
Nước Việt Nam có quyền hưởng tự do và độc lập.
Và sự thật đã.
Thành một nước tự do độc lập.
Toàn thể dân tộc Việt Nam quyết đem tất cả tinh thần và lực lượng.
Tính mạng và của cải để giữ vững quyền tự do độc lập ấy.
Bác Hồ nói xong thì mọi người đều giơ tay lên xin thề, xin thề, xin thề.
Theo Bác xúc động dâng trào lên.
Thế cho nên mọi người là phải vỗ tay hoan hô.
Là bởi vì mình đã sánh vai được với ngang hàng với các nước ở trên thế giới.
Ngay sau Cách mạng tháng 8 thành công, Sở Công an Bắc Bộ được thành lập.
Ông Phạm Gia Đốc khi ấy được phân công bảo vệ lễ đài, bảo vệ an toàn cho Bác Hồ.
Và các đồng chí lãnh đạo cách mạng nước ta trên khán đài khi đó.
Cầm trên tay bức ảnh ghi lại khoảnh khắc thực hiện nhiệm vụ thiêng liêng cao cả năm ấy.
Trong mắt ông lại ánh lên niềm tự hào.
Nhất là nhớ về giây phút Hồ Chủ tịch đọc tuyên ngôn độc lập tại quảng trường Ba Đình.
Tất cả.
Các cái xưa tôi chưa từng có những cái cuộc mà đông đúc vô mùng 2 tháng 9.
Cả một cái quảng trường rộng mênh mông như thế, các đoàn đứng im phăng phắc.
Cái trật tự không tưởng tượng được nó lại có cái trật tự như tốt như thế.
Nhưng mà đến cái lúc Bác hỏi đồng bào có nghe rõ không thì cái.
Nghe rõ, nghe rõ, rất là vui vẻ.
Từ một nước chưa có tên trên bản đồ thế giới.
Việt Nam giờ đây đã có thể ngẩng cao đầu với bạn bè khắp Nam Châu.
Vị thế của một nước Việt Nam mới được bắt đầu từ thời khắc lịch sử thiêng liêng đó.
Với những người có mặt trong ngày độc lập.
Ký ức về ngày mùng 2 tháng 9 không chỉ là niềm tự hào.
Mà còn là niềm vinh dự của cả một thế hệ.
Những người mang trong mình lời thề sắt son, lời thề độc lập. 75 năm trôi qua, bản tuyên ngôn độc lập.

Tuyên ngôn này ở tầm vóc một bản tuyên ngôn dựng nước lập quốc thời hiện.
Không chỉ có giá trị lịch sử, khẳng định mạnh mẽ chủ quyền quốc gia của dân tộc Việt Nam trước toàn thế giới.
Mà còn có ý nghĩa thời đại sâu sắc, mở ra thời kỳ mới của dân tộc ta trên con đường phát triển.
Bản tuyên ngôn còn có giá trị là một thông điệp lịch sử.
Khi đưa ra một cái lời khẳng định là đem tất cả tinh thần và lực lượng, tính mạng của cải.
Để giữ vững cái quyền độc lập tự do đó.
Thì đến nay, 75 năm qua, Cách mạng tháng 8 cũng như tuyên ngôn độc lập vẫn tiếp tục tỏa sáng soi đường cho chúng ta đi tới tương lai.
Năm tháng qua đi, nhưng tinh thần bản tuyên ngôn độc lập khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Vẫn luôn sống mãi trong lòng các thế hệ người Việt Nam.
Không chỉ bởi giá trị lịch sử, pháp lý mà còn bởi giá trị nhân văn cao cả về quyền con người.
Quyền của dân tộc được sống trong độc lập, tự do.
Như Chủ tịch Hồ Chí Minh đã.
Ấp ủ và cống hiến cả cuộc đời mình để thực hiện.